Ngày hôm nay 20 tháng 5, Trung đoàn 855 thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Ninh Bình.
Phối hợp với Sở Y tế tỉnh Ninh Bình và các đơn vị liên quan tổ chức buổi công bố.
Và bàn giao 81 công dân trở về địa phương.
Đây là những công dân Việt Nam từ nước ngoài trở về nước và đã hoàn thành thời gian cách ly tập trung.
Đến nay, tỉnh Ninh Bình đã bàn giao hết công dân tại các khu cách ly tập trung trên địa bàn tỉnh.
Đây là lần thứ ba Trung đoàn 855 tiếp nhận công dân Việt Nam từ nước ngoài về nước.
Thực hiện cách ly y tế tập trung theo quy định với tổng số là 307 trường hợp.
Toàn bộ 81 công dân được tiếp nhận lần thứ ba này đều là học sinh, sinh viên.
Người lao động sinh sống và làm việc tại Pháp.
Tại buổi lễ, Trung đoàn 855 đã cấp giấy chứng nhận hoàn thành thời gian cách ly cho các công dân.
Các công dân được khuyến cáo sau khi trở về địa phương cần tiếp tục tuân thủ.
Việc giám sát sức khỏe 14 ngày tiếp theo và thực hiện tốt các khuyến cáo do Bộ Y tế đưa ra.